Hôm nay ngày làm việc thứ 9 của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, các đại biểu sẽ thảo luận về nhiều dự án luật quan trọng.
Theo đó, buổi sáng Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Sau đó Quốc hội nghe chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định trình bày tờ trình về dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2000.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2018 và thảo luận về nội dung này.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục và dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.